Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa có một số dự báo và kiến nghị biện pháp quản lý bình ổn giá sau Tết và cả năm 2020.
Theo Bộ Tài chính, có một số yếu tố gây áp lực lên mặt bằng giá sau Tết.
Cụ thể, quý 1 năm 2023, trùng với thời điểm diễn ra nhiều hoạt động lễ hội cuối năm và Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Giá cả thường có biến động tăng theo quy luật vào trước và sau Tết, giá một số dịch vụ công được triển khai theo lộ trình thị trường.
Trong đó có giá điện nhiều khả năng sẽ tăng sớm từ đầu năm, giá dịch vụ khám chữa bệnh, giá dịch vụ giáo dục tiếp tục thực hiện theo lộ trình thị trường.
Một số chính sách về hỗ trợ về thuế sẽ hết hiệu lực từ đầu năm 2024.
Từ các dự báo nêu trên, Bộ Tài chính kiến nghị một số biện pháp quản lý, điều hành và bình ổn giá sau Tết và cả năm 2024.
Bộ Tài chính kiến nghị các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến cung cầu, giá cả thị trường các mặt hàng thuộc lĩnh vực quản lý, nhất là các mặt hàng thiết yếu.
Những mặt hàng có biến động tăng giá cao trên địa bàn để chủ động phương án bảo đảm cân đối lượng hàng hóa, ổn định thị trường.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, gián đoạn nguồn hàng, gây tăng giá đột biến.
Bộ Tài chính nhấn mạnh công tác quản lý điều hành giá năm 2023 cần thực hiện một cách chủ động.
Linh hoạt, bảo đảm kiểm soát tốc độ tăng chỉ số giá tiêu dùng bình quân cả năm ở mức khoảng 4,5% theo mục tiêu Quốc hội đề ra.
Bộ Công Thương cho biết là dự kiến cả năm 2022, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam đạt khoảng 732 tỷ đô la Mỹ.
Tăng khoảng 10% so với năm 2021.
Trong đó thì xuất khẩu tăng khoảng 10,5%, đạt khoảng 371,5 tỷ đô la Mỹ, hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch được Quốc hội và Chính phủ giao.
Chúng tôi có đi được trước mắt là được ba nước, một là đi được vào Mỹ, hai là đi được vào Đài Loan rồi.
Và ba thì chúng tôi đương làm hồ sơ để đi tiếp sang Thái Lan với cả sang châu Âu, cụ thể là vào Tiệp Khắc.
Thì chúng tôi sẽ thiết kế từng cái quy trình cho từng nước.
Là đơn vị chuyên cung cấp các dịch vụ xuất nhập khẩu như dịch vụ vận chuyển quốc tế, dịch vụ dán nhãn năng lượng.
là đơn vị chuyên cung cấp các dịch vụ xuất nhập khẩu như dịch vụ vận chuyển quốc tế dịch vụ gián nhãn năng lượng
Doanh nghiệp hơn trong năm 2023, nhất là khi Trung Quốc mở cửa khẩu, thị trường dần phục hồi.
Chúng tôi cũng luôn đồng hành và hỗ trợ cho các doanh nghiệp, đặc biệt vấn đề về chi phí cũng như là về hỗ trợ về mặt chuyên môn và hỗ trợ tối đa về mặt nghiệp vụ.
Để các doanh nghiệp có thể an tâm nhất về mặt nghiệp vụ chuyên môn và có thể có những lô hàng được xử lý trơn tru, mượt mà với tốc độ, thời gian và chi phí tối ưu nhất. Việc Trung Quốc mở cửa cũng là điểm sáng hỗ trợ xuất khẩu các mặt hàng của Việt Nam. Trong bối cảnh suy thoái kinh tế đang tiếp tục diễn ra ở nhiều nước châu Âu, sức tiêu thụ của một đất nước.
chúng tôi cũng luôn đồng hành và hỗ trợ cho các doanh nghiệp
Mặt hàng thủy hải sản, lương thực, thực phẩm. Thông tin về vấn đề mở cửa của thị trường Trung Quốc thì có lẽ là cái tác động chủ yếu là vấn đề tăng thêm cái nhu cầu.
Tuy nhiên là còn một cái tác động nữa mà không nhỏ, đó là vấn đề họ sẽ tiêu dùng nhiều hơn ở nước ngoài chẳng hạn.
Thì trên cơ sở cũng là một cái yếu tố để mà tiêu dùng cái thực phẩm, và như vậy thủy sản vẫn là mặt hàng yêu thích của người Trung Quốc.
Tôi thấy là thị trường Trung Quốc bắt đầu là ổn định hơn và cái thông thương giữa hoạt động cũng có thuận lợi.
Thì chúng tôi nhận định rằng riêng cái.
Nguồn lương thực để vào thị trường Trung Quốc thì năm 2023 thì chắc chắn có thể đạt khoảng 1 triệu tấn.
Trước những kết quả đạt được trong năm 2022, năm 2023, đứng trước những thách thức mới.
Cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu cần nhìn nhận điều chỉnh hoạt động phù hợp.
Đồng thời tháo gỡ các khó khăn còn tồn tại.
Có như vậy mới góp phần đẩy mạnh tăng trưởng, đẩy mạnh kinh tế nước nhà.
Còn trên lĩnh vực bất động sản, theo số liệu từ Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Giá đất nền giảm mạnh, trong khi đó thì phân khúc nhà ở.
Đặc biệt là căn hộ trung cư thì ngược lại, không nằm trong xu hướng giảm giá bán.
Trong báo cáo tháng 1 năm 2023 vừa được công bố, đại diện Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho biết.
Cuối năm 2022, ảnh hưởng từ các chính sách tiền tệ thắt chặt và các yếu tố vĩ mô của nền kinh tế.
Cũng như các vấn đề nội tại thị trường chưa giải quyết đã khiến thị trường bất động sản rơi vào khó khăn.
Dữ liệu của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho thấy giá bất động sản đặc biệt.
Phân khúc đất nền được điều chỉnh giảm mạnh, gần như trở lại mức giá.
Thời điểm cuối năm 2021 khi chưa xảy ra cơn sốt đất.
Tuy nhiên, phân khúc nhà ở, đặc biệt là căn hộ trung cư, không nằm trong xu hướng giảm giá bán.
Lãnh đạo Hội môi giới bất động sản Việt Nam dự báo quý 1 năm 2000.
Thị trường bất động sản Việt Nam sẽ ít biến động và rất khó xảy ra các tình huống mang tính đột biến.
Lượng giao dịch kỳ vọng tương đương với cùng kỳ của năm 2022.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam cũng cho rằng.
Thời gian tới, cơ quan quản lý nhà nước sẽ tập trung tháo gỡ vướng mắc pháp lý.
Để đưa nguồn cung mới vào thị trường, xây dựng cơ chế riêng cho doanh nghiệp phát triển dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở giá cả phải chăng, phù hợp với người thu nhập thấp và các cơ chế khác một cách thận trọng.
Sau 2 năm trầm lắng vì dịch bệnh, Tết năm nay các điểm tham quan du lịch đều nô nức chào đón du khách.
Và trong ngày mùng 2 Tết thì lượng du khách đổ về các điểm du lịch của thành phố Vũng Tàu.
Đã đạt hơn
Lượt người, tăng gấp 7 lần so với ngày mùng 1 Tết.
Năm nay thời tiết mát mẻ hơn mọi năm cho nên rất thuận tiện cho người dân đi du lịch nghỉ dưỡng.
Trước đó, trong ngày 22 tháng 1, các khu du lịch trên địa bàn thành phố Vũng Tàu đã đón và phục vụ khoảng 6.000 lượt khách.
Cao gấp 4 lần so với ngày mùng 1 Tết Tân Sửu năm 2021 và cao gấp 5 lần so với ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần năm 2022.
Dự báo lượng du khách đến với Vũng Tàu tắm biển trong dịp Tết năm nay sẽ đông hơn so với mọi năm.
Do đó, Trung tâm Quản lý và Hỗ trợ khách du lịch thành phố Vũng Tàu đã bố trí lực lượng cứu hộ.
Cờ hiệu, biển báo, trăng dây để hướng dẫn du khách tắm biển an toàn.
Ngoài ra, đơn vị cũng tăng cường kiểm tra giám sát các cơ sở kinh doanh du lịch.
Nghiêm cấm không cho buôn bán thức uống có cồn và tổ chức phục vụ cho việc ăn nhậu, xả rác để giữ sạch các bãi biển.
Vào sáng ngày hôm nay ngày mùng 3 Tết, tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi, bà con Vạn Chài đã tổ chức lễ ra quân nghề cá.
Tiếng reo hò vui rộn khiến cho các khí thế của ngư dân khi đoàn tàu hồ hởi vươn khơi báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới.
Không khí trong lành, pha chút nắng ấm áp của ngày đầu năm đã tạo nên không khí rộn ràng của làng trài.
Ở phường Phổ Thạnh trong ngày diễn ra lễ ra quân.
Các bô lão đại diện cho cộng đồng ngư dân mặc áo dài, khăn đóng khấn cầu.
Mong một năm mưa thuận gió hòa, lộc biển dồi dào về với ngư dân.
Đối tác tài xế dịp Tết. Theo đó, đối tác tài xế 4 bánh sẽ được thưởng 5% và đối tác tài xế 2 bánh sẽ được.
Thưởng 8% trên tổng doanh thu các chuyến xe mỗi đơn hàng hoàn thành. Tương tự, để hỗ trợ khuyến khích.
Tinh thần hoạt động của các bác tài, hãng bị áp dụng phụ phí Tết từ 5 đến 20 ngàn đồng mỗi chuyến xe.
Cho tất cả dịch vụ. Còn đại diện hãng giao đồ ăn Baemin cho biết cũng có chương trình thưởng Tết.
Dành cho các đối tác tài xế thưởng giờ cao điểm phụ phí giao hàng Tết.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 23 tháng 1 mùng 2 Tết, chỉ có khoảng hơn 37.000 tấn.
Hoa quả các loại đã được xuất sang Trung Quốc. Các mặt hàng xuất khẩu sang Trung Quốc trong những ngày đầu năm 2024.
Chủ yếu là trái cây từ miền Nam với đa dạng chủng loại như thanh long, xoài, mít, chuối, dưa hấu.
Chôm chôm, nhãn, một số loại hoa. Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 đến 21 tháng 1 có khoảng 36.160.
Ba tấn trái cây gồm.
Thanh long, xoài, mít, chuối, dưa hấu, chôm chôm, nhãn, chanh, lạc nhân, sầu riêng và hoa cúc tươi.
Được các doanh nghiệp xuất khẩu sang Trung Quốc. Trong đó thanh long là mặt hàng có lượng xuất khẩu lớn nhất.
Với 9.232 tấn, chuối khoảng 6.048 tấn, dưa hấu 4.305 tấn và gần 6 triệu cành hoa cúc.
Trong ngày đầu tiên của Tết Nguyên đán Quý Mão, có doanh nghiệp đã xuất khẩu lô hàng đầu tiên.
Sang thị trường Trung Quốc gồm 10 xe quả tươi với tổng trọng lượng 355 tấn gồm chôm chôm, xoài, mít.
Ngày mùng 2 Tết, doanh nghiệp tiếp tục xuất khẩu 20 xe thanh long, mít xoài với khoảng 800 tấn.
Tổng kim ngạch hàng hóa xuất khẩu từ đầu năm đến nay đạt hơn 45 triệu đô la Mỹ.
Kính thưa quý vị, năm 2022 ghi nhận chung doanh thu tăng vượt bậc của các ông lớn công nghệ trên thế giới.
Trong lĩnh vực dịch vụ điện toán đám mây.
Này cũng thể hiện rõ tại Việt Nam khi mà những tập đoàn công nghệ ghi nhận nguồn lợi rõ nét.
Trong sự tăng trưởng chung, thị trường Việt Nam lại đang ưu tiên mô hình điện toán đám mây linh hoạt.
Với chi phí vừa phải để phù hợp doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đơn vị Canalys thống kê, Amazon, Microsoft và Google đang kiểm soát khoảng 70% thị trường điện toán đám mây Đông Nam Á.
Cuộc tranh giành miếng bánh thị phần béo bở này đang nóng lên khi hai tập đoàn lớn khác là Alibaba và Huawei.
Cũng đã công bố kế hoạch đặt trung tâm dữ liệu tại Thái Lan, Indonesia.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài tầm ngắm.
Bản thân cuộc đua của doanh nghiệp nội địa cung cấp ứng dụng điện toán đám mây cũng khốc liệt.
Minh chứng qua sự kiện liên tiếp các trung tâm dữ liệu được xây mới.
Đến hết năm 2022, Việt Nam đã có khoảng 30 trung tâm dữ liệu của các doanh nghiệp trong và ngoài nước đầu tư.
Đi vào hoạt động với doanh thu gần 5.000 tỷ đồng mỗi năm.
Việt Nam hiện tại là thị trường điện toán đám mây phát triển bậc nhất Đông Nam Á.
Vấn đề hiện tại là các chủ doanh nghiệp, đặc biệt doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Có sẵn sàng tìm hiểu và bắt đầu đầu tư áp dụng hay không.
Các ứng dụng từ điện toán đám mây rất đa dạng và không hề đáng sợ như phần lớn doanh nghiệp nghĩ.
Từ nỗi sợ của không ít doanh nghiệp nhỏ và vừa, công việc của công ty công nghệ và tư vấn như chúng tôi.
Là liên tục mở các workshop, những chương trình đồng hành.
Từ những buổi phổ cập tính năng của điện toán đám mây, nỗi sợ đó sẽ dần được xóa tan.
Viện Chiến lược Thông tin và Truyền thông thuộc Bộ Thông tin Truyền thông cho biết.
Việt Nam đặt mục tiêu đến năm 2025.
Sẽ có 100% các cơ quan chính phủ sử dụng điện toán đám mây.
Doanh nghiệp sử dụng dịch vụ điện toán đám mây do doanh nghiệp nội cung cấp.
Khảo sát năm 2021 của Viện Nghiên cứu Giá trị Doanh nghiệp thuộc tập đoàn IBM của Mỹ.
Tại Việt Nam có 56% doanh nghiệp đang sử dụng dịch vụ điện toán đám mây.
Tỷ lệ này cần nâng cao trong xu thế chuyển đổi số vận hành.
Khi đặt trong so sánh với Hoa Kỳ, năm 2019 đã có 94% doanh nghiệp sử dụng dịch vụ này.
Trước đây chúng ta có thể thấy.
Các doanh nghiệp thường phải đầu tư một cái số tiền rất là lớn.
Chi phí về hạ tầng và server thiết bị thì gây ảnh hưởng tới cái quá trình kinh doanh.
Cũng như là cái mức giá vốn của doanh nghiệp.
Giờ đây cloud sẽ giải quyết hết tất cả các cái dịch vụ này.
Cũng như là các cái phần chuyển đổi số.
Đa phần các doanh nghiệp cung cấp hạ tầng về cloud.
Họ sẽ cung cấp đầy đủ từ dịch vụ hạ tầng, bảo mật cho đến các dịch vụ điện toán đám mây.
Tập trung tài nguyên, đầu tư vào số liệu.
Phải chuyển đổi lên các cái trung tâm để cho nó an toàn và như thế thì chúng ta sẽ quản lý được tài nguyên nó tối ưu hơn.
Vì thế đâm ra là cho tới hiện nay mà nói thì là cái nhu cầu bùng nổ là gì?
Là có rất nhiều các khách hàng là họ có nhu cầu là ứng dụng về cloud computing.
Nhưng mà thực sự ra là các đối tác, các công ty mà đủ năng lực để cung cấp các cái giải pháp đó thì đang còn thiếu, chưa đủ.
Xu hướng nâng cao của điện toán đám mây năm 2023.
Là tích hợp các công cụ dịch vụ khách hàng tự động.
Từ đó giảm thiểu chi phí và thu thập dữ liệu, cũng như đưa ra các dự báo xu hướng hành vi người mua hàng.
Tính năng càng nâng cao của điện toán đám mây sẽ tăng sự tự tin của doanh nghiệp bỏ chi phí đầu tư sử dụng.
Một con hạ tầng server nó có thể đầu tư ban đầu cho tới nó mấy trăm triệu cho tới khoảng 1 tỷ.
Để vận hành một cái hệ thống chạy thật tốt để đảm bảo là lưu trữ dữ liệu hay là vận hành.
Thì giờ đây đối với cloud thì bạn chỉ cần gửi trả cái phần chi phí đó hàng tháng.
Khoảng từ vài triệu.
Cho đến vài chục triệu hay là vài trăm triệu tùy quy mô của doanh nghiệp.
Xu hướng năm 2023 thì mình sẽ thấy việc áp dụng AI và Machine Learning vào cloud sẽ rất là lớn.
Doanh nghiệp và không cần phải tận dụng cái hệ thống hạ tầng server của doanh nghiệp.
Mà có thể sử dụng vào một cái bên cloud cung cấp thứ ba để giảm thiểu về cái ổ cứng dữ liệu.
Thu thập dữ liệu người dùng cũng như là cái giải quyết phân tích người dùng.
thực tế trong năm hai nghìn hai mươi
Thị trường điện toán đám mây tại Việt Nam đạt khoảng 4.500 tỷ đồng.
Dự báo tiềm năng thị trường điện toán đám mây tại Việt Nam đạt mức từ 400 đến 700 triệu đô la Mỹ đến năm 2030.
Nếu xu hướng sử dụng dịch vụ điện toán đám mây tiếp tục phát triển.
Thì riêng dịch vụ lưu trữ trên đám mây phục vụ cho người dùng Internet tại Việt Nam có thể lên tới 500 triệu đô la Mỹ.
Không thể phủ nhận năm 2000.
Là năm diễn ra không ít sự kiện tiêu cực liên quan các ứng dụng từ blockchain.
Tuy nhiên thì qua các sự vụ, tính thanh lọc thể hiện rõ nét hơn.
Giúp công ty giải pháp tập trung vào những ứng dụng, những tài sản thực chất dựa trên lõi công nghệ này.
Nổi bật trong số các xu hướng blockchain năm 2023 là tài sản mã hóa không thể thay thế, NFT.
Với một lộ trình phổ cập thận trọng từ cơ quan chức năng đến các đơn vị phát triển.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày mùng 3 Tết.
Theo báo cáo La bàn Kinh tế số năm 2022 của Statista, thời gian qua, NFT nhận được sự quan tâm lớn tại nhiều quốc gia Đông Á và Đông Nam Á.
Việt Nam đang tiến dần lên vị trí cao trong bảng xếp hạng này, hiện đang xếp sau Thái Lan và Trung Quốc.
Theo Statista, sự bùng nổ của thị trường NFT tại Đông Nam Á xuất phát từ nhiều lý do, bao gồm sự phổ biến của các trò chơi kiếm tiền như Axie Infinity.
Hay số lượng nghệ sĩ giới thiệu tác phẩm của họ trên các nền tảng mạng xã hội như Discord và Twitter ngày càng tăng.
Hiện nay thì cái thị trường NFT Việt Nam nó còn khá mới mẻ. Tuy nhiên là tôi nghĩ là cái thị trường này thực sự là rất là tiềm năng.
Và chúng ta thấy lúc nào cũng vậy, một cái thị trường mới nó luôn luôn nó xuất hiện những cái rủi ro của những cái người đi đầu.
Với cái sự phát triển ban đầu như vậy và chúng ta thấy được cái xu hướng phát triển trên thế giới của NFT thì về dung lượng thị trường, về cái giá trị sản phẩm và về chủng loại sản phẩm trên NFT.
Thì tôi nghĩ là còn rất là nhiều không gian để cái thị trường này nó.
Còn phát triển hơn nữa.
Tổng giá trị tài sản NFT tại Việt Nam hay của người Việt nắm giữ chưa có thống kê chính xác, bởi Việt Nam chưa hợp thức hóa giao dịch mua bán loại tài sản này trên lãnh thổ.
Tuy nhiên, bảng xếp hạng về sự quan tâm cũng như liên tiếp sự kiện thành lập tổ chức chuyên về NFT cho thấy lộ trình phổ cập kiến thức đến cộng đồng.
Bởi bất chấp đại lao dốc của giá trị tiền mã hóa, thì số lượng NFT tiếp tục sôi động giai đoạn nửa cuối năm 2022.
Điểm khác biệt đến từ việc khi nhà đầu tư tiếp cận thị trường tiền mã hóa crypto thì mục đích chính vẫn là đầu tư tìm lợi nhuận.
Còn NFT có thể áp dụng ở nhiều phạm trù hơn.
Sự giao thoa giữa NFT và AI nó hiện tại là trên thị trường là các cái loại tài sản số về nghệ thuật hoặc là game các thứ họ có thể ứng dụng.
Ngoài ra là các cái công ty trên thị trường hiện tại vẫn đang phát triển các cộng đồng về NFT rất là nhiều.
Thì kỳ vọng trong năm 2023 này thì thị trường sẽ NFT sẽ khởi sắc hơn.
Xu hướng NFT trong năm 2023 vẫn tập trung vào phần lõi ứng dụng trong sự thận trọng của nhà đầu tư.
Do đó, dù trong lĩnh vực GameFi, nghệ thuật hay bất động sản Metaverse, thì sự minh bạch và tư vấn rõ ràng sẽ là yếu tố giữ được sự quan tâm của cộng đồng với loại tài sản này.
Chắc chắn trong thị trường NFT, cố gắng để giữ cho cái sản phẩm của mình hay là cái hệ sinh thái tài chính trong game nó được cân bằng, nó không có bị lạm phát nhiều.
Nên có những cái hệ thống AI để định vị, cân đo và thuật toán để tính toán được số lượng người chơi.
Đồng thời là có những thuật toán giúp cho cái mức độ phân bổ tài nguyên nó hợp lý.
Từ đó thì nó sẽ tránh được cái vấn đề lạm phát là một trong vấn đề rất rất quan trọng ở thời điểm hiện tại.
Hiện nay Việt Nam mình về mặt khung pháp lý thì chưa có được rõ ràng cũng như là chưa được cụ thể bằng một cái văn bản hoặc là về một cái luật nào đó quy định phần này.
Mong là thị trường sắp tới mọi người sẽ.
Cân nhắc hơn về mặt luật pháp cũng như là về mặt sở hữu trí tuệ đối với các sản phẩm NFT.
Những mạng xã hội phổ biến tại Việt Nam như Instagram hay Twitter đã công bố lộ trình giao dịch NFT trên nền tảng của mình.
Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam cũng xác định xu hướng tất yếu của NFT trong chiến lược chuyển đổi số quốc gia.
Do đó, các doanh nghiệp phát triển ứng dụng phi tập trung vào blockchain đang tăng tốc hoàn thiện sản phẩm, chứng minh hiệu quả sandbox để tạo tiền đề xây dựng hành lang pháp lý phù hợp.
Những thông tin kinh tế phương Nam đã khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.